Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang vừa chuyển hồ sơ qua Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 8 bị can liên quan tới vụ nổ súng làm chết hai người ở quán bar Lion Garden Beer Phú Quốc.